Sáng nay 9 tháng 2, Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã bắt giữ 7 đối tượng có hành vi khai thác, vận chuyển gỗ trái phép và tấn công kiểm lâm ở vườn quốc gia York Don, tỉnh Đắk Lắk để giải cứu đồng bọn và cướp phương tiện tẩu tán tang vật. Các đối tượng này đều trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Ea Súp đã thu giữ 4 hộp gỗ tang vật, 5 xe máy và một cưa lốc, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.